Do ảnh hưởng của cơn bão số 13, tại đảo Lý Sơn, Quảng Ngãi đã có gió mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Ở đảo Cồn Cỏ thì có gió mạnh cấp 10, giật tới cấp 13.
Trên đất liền ven biển Thừa Thiên Huế, Đà Nẵng thì có gió mạnh tới cấp 7, cấp 8 và giật tới cấp 9, cấp 10.
Ở các tỉnh Trung Trung Bộ đã có mưa to đến rất to với lượng mưa phổ biến là từ 100 đến 200 mm.
Hồi 10 giờ ngày 15 tháng 11, vị trí tâm bão ở vào khoảng 13, 17,3 độ Vĩ Bắc, 107,0 độ Kinh Đông.
Ngay trên bờ biển các tỉnh Hà Tĩnh, Quảng Bình, Quảng Trị. Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm bão mạnh cấp 8, cấp 9.
Tức là từ 60 đến 90 km một giờ, giật tới cấp 12.
Bán kính gió mạnh từ cấp 6, giật cấp 8 trở lên, khoảng 100 km tính từ tâm bão.
Và dự báo là trong vòng 6 giờ tới thì bão di chuyển theo hướng Tây Tây Bắc, mỗi giờ đi được khoảng 15 đến 20 km.
Đi vào đất liền các tỉnh từ Hà Tĩnh đến Quảng Trị, suy yếu thành áp thấp nhiệt đới.
Đến 16 h ngày 15 tháng 11 thì vị trí tâm áp thấp nhiệt đới ở vào khoảng 17,8 độ.
Vĩ Bắc, 106,0 độ Kinh Đông trên đất liền Hà Tĩnh, Quảng Bình.
Sức gió mạnh nhất vùng gần tâm áp thấp nhiệt đới mạnh cấp 6, giật tới cấp 8.
Tiếp theo sẽ là những thiệt hại do cơn bão số 13 gây ra tính đến thời điểm này tại các địa phương mà phóng viên thường trú của chúng tôi gửi về.
Thưa quý vị và các bạn, tôi đang có mặt tại cửa biển Nhật Lệ, thành phố Đồng Hới, tỉnh Quảng Bình.
Thì hiện nay là cơn bão số 13 đã bắt đầu đổ bộ vào tỉnh Quảng Bình.
Mặc dù sức gió đã giảm, tuy nhiên lượng mưa.
Vẫn đang ngày càng lớn hơn, đặc biệt tại các sông thì mực nước đã dâng cao và nguy cơ xảy ra lũ lụt là rất lớn.
Tại các địa bàn huyện miền núi thì hơn một tháng qua thì đã diễn ra mưa lớn liên tục và đã có đến 107 vị trí sạt lở.
Với tình hình mưa lớn tiếp tục như thế này thì nguy cơ sạt lở sẽ còn tăng cao trong thời gian tới.
Để chủ động ứng phó với bão, tỉnh Quảng Bình cũng đã triển khai di dời gần 15.000 hộ dân ra khỏi vùng nguy cơ sạt lở và các vùng không an toàn.
Hiện nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Quảng Bình vẫn đang theo dõi rất chặt chẽ diễn biến của bão.
Để kịp thời triển khai các biện pháp ứng phó với bão và mưa lũ.
Còn tại Quảng Trị, theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn của địa phương này.
Dạng sáng nay ngày 15 tháng 11, do ảnh hưởng của hoàn lưu bão số 13, đảo Cồn Cỏ có gió mạnh cấp 9, giật cấp 11.
Vùng ven biển có gió mạnh cấp 6 giật cấp 9, khiến nhiều nhà và cây xanh bị hư hại, gãy đổ.
Một số đoạn đê bao bọc bãi biển tắm Do Hải, huyện Gio Linh tiếp tục bị sạt lở.
Hiện chưa có thống kê đầy đủ về thiệt hại do bão số 13 gây ra tại Quảng Trị.
Cơ quan chức năng cảnh báo từ sáng ngày 15 đến ngày 16 tháng 11.
Các sông ở Quảng Trị xuất hiện một đợt lũ lên đến mức báo động 2 cho đến mức báo động 3.
Nguy cơ rất cao xảy ra lũ quét, sạt lở đất ở vùng núi, ven sông.
Bão số 13 ảnh hưởng đến tỉnh Thừa Thiên Huế từ khoảng 0 giờ đến 4 giờ ngày 15 tháng 11.
Theo cơ quan khí tượng thủy văn, sức gió đo được trong thành phố Huế đạt đến cấp 9.
giật cấp 11. Tại các xã bãi ngang ven biển ghi nhận sức gió lớn hơn từ cấp 10 đến cấp 12.
Với sức gió này, bão số 13 đã gây thiệt hại đáng kể đối với người dân vùng ven biển.
Đến 10 giờ 30 vẫn chưa ghi nhận trường hợp nào tử vong trong bão.
Ngoài gây thiệt hại về nhà cửa, bão số 13 cũng đã gây thiệt hại rất lớn.
Cho các hộ nuôi trồng thủy sản trên đầm phá Tam Giang, Cầu Hai.
Tại thành phố Huế và vùng phụ cận, gió bão đã làm gãy đổ một số cây xanh.
Nhiều địa phương trong tỉnh Thừa Thiên Huế bị cắt điện để bảo đảm an toàn.
Theo Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn tỉnh Thừa Thiên Huế.
Hiện nay, bão số 13 đã suy yếu, các địa phương sớm tổ chức thống kê.
Để có phương án giúp người dân khắc phục hậu quả.
Lệnh giới nghiêm cũng đã được dỡ bỏ.
Người dân đi lại bình thường vào lúc 8 giờ ngày 15 tháng 11.
Riêng khu vực huyện A Lưới, Phong Điền, Quảng Điền thì thời gian trở lại bình thường.
Sẽ vào lúc 11 giờ trưa cùng ngày.
Sáng nay, Ban Chỉ huy phòng chống thiên tai và tìm kiếm cứu nạn thành phố Đà Nẵng cho biết.
Là do không bị ảnh hưởng trực tiếp của cơn bão số 13.
Nhưng tại Đà Nẵng đã có một số hạ tầng giao thông đê kè, biển báo bị hư hỏng.
Hiện thì các ngành chức năng và người dân thành phố đang kiểm tra để khắc phục sau bão.
Tính đến 7 giờ sáng nay, hầu hết các tuyến đường chính trên địa bàn thành phố Đà Nẵng không có hiện.
Ngập úng cục bộ, ít cây xanh bị ngã đổ, tình hình giao thông bình thường. Khi mà mưa cơn bão vô thì gây.